Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương đã họp phiên thứ 13 dưới sự chủ trì của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, trưởng Ban chỉ đạo.
Cùng dự phiên họp có các thành viên của Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương gồm đồng chí Phan Đình Trạc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương, Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Tại phiên họp, Ban chỉ đạo thảo luận cho ý kiến về kết quả thực hiện đề án đổi mới và hoàn thiện cơ chế nhân dân tham gia xét xử tại tòa án đáp ứng yêu cầu cải cách tư pháp.
Và báo cáo xin ý kiến về chủ trương ban hành quy chế tổ chức phiên tòa xét xử trực tuyến tại tòa án do Ban Cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tối cao trình.
Theo đó, Ban chỉ đạo đã thống nhất đánh giá đối với từng nội dung trên.
Trên cơ sở thực trạng, khó khăn, vướng mắc, đề án đề ra 8 giải pháp khắc phục được những bất cập, khó khăn, vướng mắc trong việc xây dựng đội ngũ hội thẩm.
Nâng cao hiệu quả nhân dân tham gia giám sát việc thực hiện quyền lực tư pháp, đảm bảo lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích của tổ chức cá nhân, phù hợp với mục tiêu xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Đối với báo cáo xin ý kiến về chủ trương ban hành quy chế tổ chức phiên tòa xét xử trực tuyến tại tòa án.
Thời gian gần đây, dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, kéo dài do thực hiện giãn cách xã hội.
Nhiều tòa án không thể đưa vụ án ra xét xử theo thời gian luật định, làm ảnh hưởng đến chất lượng hoạt động tư pháp, quyền và lợi ích của nhà nước, tổ chức, cá nhân.
Trước tình hình đó, căn cứ vào chủ trương, đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước về cải cách tư pháp, xây dựng chính quyền điện tử và ứng dụng khoa học công nghệ vào hoạt động của bộ máy nhà nước.
Các đạo luật về tố tụng tư pháp và kinh nghiệm tổ chức xét xử trực tuyến của một số nước.
Tòa án Nhân dân tối cao đã chủ động xây dựng dự thảo quy chế tổ chức xét xử trực tuyến, trình cơ quan có thẩm quyền xem xét, quyết định là cần thiết.
Tuy nhiên ở Việt Nam, xét xử trực tuyến là vấn đề mới. Pháp luật hiện hành chưa có quy định về hình thức xét xử trực tuyến và cách thức tổ chức phiên tòa xét xử trực tuyến.
Việc xét xử liên quan đến nhiều quy định của pháp luật tố tụng hiện hành, tác động đến quyền và nghĩa vụ hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Do đó, để Ban chỉ đạo có đầy đủ thông tin cho việc xem xét, cho ý kiến về chủ trương này, đề nghị Tòa án Nhân dân tối cao cần tổ chức xin ý kiến chính thức của các cơ quan, tổ chức có liên quan về việc xét xử trực tuyến.
Sáng nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính cùng đoàn công tác đã kiểm tra đột xuất công tác phòng chống dịch COVID-19 tại cơ sở y tế, điểm bán hàng, điểm an sinh xã hội và khu dân cư trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
tại điểm an sinh xã hội gần cấp ở phường cát bình
Ở phường Cát Lái, thành phố Thủ Đức, Thủ tướng yêu cầu phải sử dụng mọi nguồn lực có thể để giúp đỡ người dân.
Quá trình làm có thể sáng tạo nhưng phải đảm bảo giãn cách tuyệt đối nhằm tranh thủ thời gian vàng.
Đáng chú ý, Thủ tướng yêu cầu địa phương phải sớm phát hiện ra F, tiếp cận ngay để phân loại điều trị phù hợp.
Trong đó phải xét nghiệm ưu tiên những người nguy cơ cao, người lớn tuổi, xét nghiệm ít nhất 3 ngày một lần.
Tiếp đó, Thủ tướng đã đến thăm hỏi động viên người lao động thuộc Trung tâm Thương mại phân phối hàng hóa của Úc Extra ở phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức.
Nơi thực hiện ba tại chỗ hơn một tháng nay để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Những ngày qua, siêu thị Co.opmart ở địa phương đã đi chợ hộ cho 2.000 hộ gia đình.
Thủ tướng đánh giá cao mô hình này và đề nghị áp dụng đồng đều toàn thành phố.
Đồng thời nhấn mạnh thành phố Hồ Chí Minh phải tiếp tục đảm bảo cung ứng đầy đủ, thường xuyên, liên tục hàng hóa, nhu yếu phẩm cho người dân trên địa bàn.
Không để đứt gãy chuỗi cung ứng để người dân yên tâm ở nhà thực hiện nghiêm việc giãn cách.
Thủ tướng cũng đến thăm một trung tâm bảo trợ xã hội đặt tại cơ sở tư vấn và cai nghiện ma túy Bình Triệu, phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức.
Đây là trung tâm đang tiếp nhận người lang thang cơ nhở tại thành phố Hồ Chí Minh trước khi chuyển tới chăm sóc tại Bình Dương hoặc Bình Phước trong thời gian giãn cách.
Thủ tướng yêu cầu tăng cường nhân lực cho trung tâm, tăng thêm chế độ cho người dân đang ở đây.
Nhanh chóng phân loại đưa người dân đi cách ly và kiểm soát chặt không để lây lan dịch.
Trong buổi sáng, Thủ tướng cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra công tác phòng chống dịch tại cảng Cát Lái.
Và thăm hỏi động viên người dân sinh sống trong một khu nhà trọ trên đường Nguyễn Thị Định, phường Thành Mỹ Lợi, tp Thủ Đức.
Thăm bệnh viện giải chiến điều trị Covid-19 Quân dân y miền Đông, thành phố Thủ Đức.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Sáng nay 26 tháng 8, Bệnh viện 199 Bộ Công an đã tổ chức lễ xuất quân chia tay đoàn y bác sĩ của bệnh viện.
Lên đường hỗ trợ cho thành phố Hồ Chí Minh chống dịch theo chỉ đạo của Bộ Công an.
đây là đợt tri viện thứ hai của bệnh viện một trăm chín mươi chín
199 nhằm góp phần chung sức cùng thành phố Hồ Chí Minh sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Đoàn y bác sĩ bệnh viện 199 chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh gồm 17 người.
Trong đó có 6 bác sĩ, 11 điều dưỡng kỹ thuật viên đã có kinh nghiệm chống dịch tại Đà Nẵng.
Phụ trách nhiều lĩnh vực từ ngoại khoa, nội khoa, hồi sức cấp cứu, y học nhiệt đới.
Trong đợt chi viện thứ hai này, đoàn y tế bệnh viện 199 sẽ phối hợp với bệnh viện 30 Tháng 4.
Và Bệnh viện 19 tháng 8 đảm trách nhiệm vụ trực tiếp điều trị cho các bệnh nhân mắc Covid 19.
Tại bệnh viện dã chiến của Bộ Công an tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng cộng trong hai đợt chi viện, Bệnh viện 199 đã đưa 70 cán bộ chiến sĩ vào thành phố Hồ Chí Minh.
Hỗ trợ chống dịch với tinh thần sung phong và trách nhiệm của những người chiến sĩ hai màu áo.
Đoàn y bác sĩ bệnh viện 199 sẵn sàng nhận bất cứ nhiệm vụ nào và quyết tâm ở lại cho đến khi hết dịch.
Thưa quý vị, chăm lo đời sống nhân dân, đảm bảo an sinh xã hội là một nhiệm vụ cấp bách.
Được Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đặt ra hiện nay.
Với vai trò là lực lượng nòng cốt ở tuyến đầu chống dịch, lực lượng công an tại 56 xã phường.
Đã tăng cường các hoạt động, việc làm giúp đảm bảo đời sống và chăm lo sức khỏe cho nhân dân.
Đây cũng là mục tiêu hướng đến thực hiện có hiệu quả phong trào thi đua đặc biệt.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng lá chắn chống dịch Covid-19, đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Khu dân cư Hà La, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu.
Đây là khu dân cư mới, chưa có ban điều hành tổ dân phố.
Nên mọi việc chăm lo đời sống của 40 hộ với 125 khẩu đều đến tay cảnh sát khu vực.
Hàng ngày, Thượng úy Nguyễn Thanh Lam phải quần quật từ sáng đến tối.
Mới có thể giải quyết từng đơn đặt hàng của người dân.
Tuy không thông thạo với việc đi chợ hộ như thế này.
Nhưng Thượng úy Lam luôn nêu cao trách nhiệm vì dân mà cố gắng. Trong cái đợt dịch Covid này thì vì không có ban điều hành ở thành phố nên tôi là phải trực tiếp đến nhận đơn đặt hàng của các người dân và đi mua và cho các người dân giao tận nhà cho các hộ dân ở đây. Tuy là cái việc là cán đáng thêm cái việc là đi chợ và mua hàng hóa lương thực cho người dân thêm một chút khó khăn, nhưng đây là tôi cũng cảm thấy là một việc nhỏ nhưng mà rất là vui vì người dân.
Đà Nẵng tiếp tục áp dụng thêm 10 ngày phong tỏa cứng.
Như vậy, người dân phải thực hiện nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó.
Trong 20 ngày, cuộc sống sinh hoạt của người dân có thể sẽ không thoải mái.
Và gặp nhiều bất tiện, nhất là nhu cầu về nhu yếu phẩm.
Vì vậy, công an 56 xã phường hiện nay.
Đều duy trì mô hình ứng trực 24 trên 24 qua các kênh thông tin.
Tham gia cung ứng, vận chuyển nhu yếu phẩm và thuốc men khi dân cần.
Bằng nhiều cách làm khác nhau.
Bà con nhân dân rất là khó khăn.
Chúng tôi đã chia sẻ một phần khó khăn với bà con bằng cách là.
Phối hợp các tổ covid cộng đồng, những đồng chí bí thư chi bộ, tổ trưởng tổ dân phố.
Là vận chuyển các thực phẩm thiết yếu, lương thực, thực phẩm đến tận nhân dân.
Để cho nhân dân họ yên tâm.
Phấn khởi, thực hiện tốt cái mục tiêu là ai ở đâu ở yên tại đấy.
Đoàn thanh niên công phường đã vận động mạnh thường quân ở địa bàn.
Và anh em dùng một ngày lương của mình để chi ra để mua những xuất quà.
Cho những cái hộ khó khăn trên địa bàn phường.
Trong đó đã vận động và được 50 xuất quà cho những hộ khó khăn.
Và những hộ mà trọ trên địa bàn phường.
Bằng nhiều hình thức khác nhau.
Lực lượng công an cơ sở đang ngày đêm nỗ lực bám sát địa bàn.
Làm tốt công tác nắm hộ, nắm người.
Mỗi cán bộ chiến sĩ phải gánh vác thêm trách nhiệm.
Phải nỗ lực gấp 2, gấp 3 sức lực của mình để đáp ứng nhu cầu bức thiết.
Chăm lo đời sống của từng người dân.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 kéo dài thì người nuôi cá tra.
Trên địa bàn huyện Châu Phú của tỉnh An Giang gặp phải không ít khó khăn.
Thức ăn khó, đầu ra cũng khó, thu nhập bị sụt giảm nghiêm trọng.
Quyết tâm không để ai bị bỏ lại phía sau trong thời điểm dịch bệnh xảy ra.
Tuổi trẻ công an tỉnh An Giang lại tiếp tục giúp đỡ người dân.
Gần 30 tấn cá được thu mua đã kịp thời được phân phát đến tay những hộ nghèo.
Bị ảnh hưởng nặng nề do dịch Covid 19.
Đó là sự sẻ chia rất đỗi ấm áp.
Năm giờ sáng, cơn mưa nặng hạt không cản bước những chiến sĩ công an.
Xuống tận vùng nuôi, trực tiếp hỗ trợ bà con kéo lưới, thu hoạch cá.
Mưa càng lớn.
Anh em càng nỗ lực nhiều hơn.
Những mẻ cá lấp lánh, niềm vui của bà con sẽ cùng với hơn 200 tấn gạo và rau củ quả.
Là món quà ý nghĩa mà các mạnh thường quân dành tặng cho những người khó khăn do dịch. Mà cá nuôi rất là khó khăn, đầu ra cũng khó mà đầu thức ăn nó cũng khó. Mà bây giờ nhờ được có cái anh chính quyền, công an, lực lượng để mua, để cứu trợ cho tiếp cho người dân thì chị cũng vui mừng. Kịp thời hỗ trợ.
Nguồn đầu ra nguyên liệu của từ phía doanh nghiệp đó là thủy sản.
Thứ hai là kịp thời là hỗ trợ được cung cấp những cái nguồn thực phẩm sạch, tươi sống.
Đến cho bà con khu vực bị phong tỏa do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19 tại địa phương.
Kịp thời có mặt, kịp thời sẻ chia, sự hiện diện của sắc xanh quân phục càng khiến người dân thêm vững tin.
Đó cũng là hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ. Trong ngày hôm nay thì cả nước có 18.567 người được công bố.

khám xét tại nhà đào việt ly đã thu giữ một mười bốn gram ma túy ketamin một một trăm bảy mươi tám gram methafetamin và một số dụng cụ để sử dụng ma túy